Từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7, tại tỉnh Thái Nguyên, Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên phối hợp với Tổ chức Phẫu thuật Nụ cười Việt Nam và Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Thái Nguyên.
Tổ chức khám sàng lọc và phẫu thuật nhân đạo miễn phí cho 100 trẻ em bị khe hở môi, vòm miệng đến từ một số tỉnh miền núi phía Bắc như Vĩnh Phúc, Tuyên Quang, Cao Bằng và Thái Nguyên.
Các đối tượng tham gia chương trình là những trẻ dị tật bẩm sinh khe hở môi, hở hàm ếch hoặc bị sẹo môi, lỗ thông vào miệng, dị tật mũi.
Các ca phẫu thuật sẽ được thực hiện miễn phí cho bệnh nhân. Ngoài ra, bệnh nhân sẽ được hỗ trợ một phần chi phí đi lại, ăn ở trong thời gian nằm viện.
Ngay trong ngày đầu tiên, các bác sĩ đã tiến hành khám sàng lọc cho từng trẻ em. Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam bắt đầu triển khai chương trình phẫu thuật nụ cười từ năm 1994.
Tính đến nay, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã hỗ trợ phẫu thuật cho gần 30.000 lượt trẻ em bị dị tật về môi trong phạm vi toàn quốc, với tổng kinh phí hỗ trợ gần 70 tỷ đồng.